Được mẹ đưa đến viện chiều tối qua trong tình trạng hôn mê, co giật toàn thân. Sau khi chiếu chụp, các bác sĩ ở huyện Thạch Thất phát hiện nhiều vật thể lạ nghi là đinh gỗ ghim vào tổ chức não của bé. Ngày 18 tháng 1, trao đổi với phóng viên của báo Sức khỏe và Đời sống, bác sĩ Vương Trung Kiên, giám đốc Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất Hà Nội cho biết, viện đang phối hợp với công an.
Thạch Thất điều tra tình hình này. Theo vị bác sĩ Kiên, cuối giờ chiều ngày 17 tháng 1, bệnh viện tiếp nhận một bé gái 3 tuổi nhập viện trong tình trạng hôn mê, co giật toàn thân. Các bác sĩ đã cấp cứu, đặt ống nội khí quản cho bé gái.
Trong quá trình cấp cứu, hình ảnh chụp phim cho thấy có nhiều hình ảnh lạ giống như đinh ghim trong sọ não bé.
Ngoài ra, quá trình thăm khám, các bác sĩ phát hiện cánh tay phải của bé đã được bó bột trong 2 tuần.
Dựa vào các biểu hiện lâm sàng, các thầy thuốc chuẩn đoán bé bị viêm màng não do nhiễm trùng, có khả năng do dị vật trong hộp sọ gây ra.
Sau khi cấp cứu, các bác sĩ của chúng tôi chuyển bệnh nhân lên bệnh viện Sanh Pôn với lời nhắn với các đồng nghiệp tuyến trên để ý về hình ảnh lạ đó.
Tại đây, bé tiếp tục được chụp cắt lớp đa dãy và phát hiện có 9 dị vật trong hộp sọ, hình dạng giống như đinh gỗ ghim đâm vào tổ chức não, bác sĩ Kiên nói.
Cập nhật thông tin mới nhất vào cuối giờ chiều ngày 18 tháng 1, tình trạng em bé đang điều trị ở khoa hồi sức nhi, Bệnh viện Sanh Pôn, tình trạng rất nguy kịch.
Cũng theo giám đốc Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất, sau khi nắm được thông tin trên, bệnh viện đã sâu chuỗi lại lịch sử bệnh án của bé gái.
Theo đó, khoảng 3 tháng trước, bệnh nhi từng hôn mê vì ngộ độc thuốc trừ sâu, được đưa lên cấp cứu rồi gia đình lại chuyển lên Bệnh viện Nhi Trung ương.
Sau đó khoảng 2 tháng, bé gái này phải nhập viện ở Thạch Thất vì có dị vật đường tiêu hóa.
Được biết, trước khi nhập viện lần này khoảng 5 ngày, bệnh nhi đau tai và được gia đình mua thuốc cho uống.
2 ngày sau, bé xuất hiện tình trạng nôn ngày ba lần.
Trước khi vào viện 30 phút, bé nôn thêm một lần và bắt đầu lơ mơ.
Được mẹ đưa vào viện cấp cứu thì đã hôn mê, co giật, lãnh đạo bệnh viện kể.
Nhận thấy những dấu hiệu bất thường, theo quy trình, bệnh viện đã trình báo công an huyện Thạch Thất.
Ủy ban nhân dân huyện Thạch Thất và phòng Lao động Thương binh và Xã hội.
Vị lãnh đạo này cũng cho biết trong hôm nay, Công an huyện Thạch Thất đã đến Bệnh viện Thạch Thất và Bệnh viện Xanh Pôn để làm việc về trường hợp trên.